Thưa quý vị, chỉ vì sợ tiếng khóc trẻ nhỏ làm ảnh hưởng đến hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Nguyễn Văn Hồng sinh năm 1998, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đã nhiều lần hành hạ rồi ra tay sát hại cháu bé mới 7 tháng tuổi.
Mặc dù đối tượng tìm cách uy hiếp những người biết sự việc, hòng che giấu hành vi phạm tội của mình.
Tuy nhiên thì bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng làm rõ vụ việc.
Vào ngày 8 tháng 11, Công an thành phố Châu Đốc báo cáo ban giám đốc Công an tỉnh An Giang.
Về việc phát hiện thi thể cháu bé trong túi du lịch chôn ở cặp bờ kè công viên 30 tháng 4.
Đang trong quá trình phân hủy.
Qua công tác khám nghiệm và điều tra ban đầu xác định nạn nhân là cháu Nguyễn Mỹ Thiên Kim.
Còn gọi là Cherry, sinh ngày 5 tháng 4 năm 2021, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Có nhiều nghi vấn cháu bị sát hại.
Xác định đây là vụ án nghiêm trọng, cần phải nhanh chóng.
Rõ để trấn an dư luận.
Ban giám đốc công an tỉnh chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Cử các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm.
Nhanh chóng phối hợp cùng công an thành phố Châu Đốc điều tra làm rõ.
Ngay trong đêm là đồng chí trưởng phòng cảnh sự đã phân công chúng tôi.
Nên trực tiếp là tiếp cận hồ sơ và đấu tranh khai thác với các đối tượng.
Bước đầu thì các đối tượng này đều là các đối tượng sử dụng ma túy và là có mối quan hệ thân thiết với nhau.
Và các đối tượng đã bị khống chế, đe dọa cho nên là bước đầu gặp rất nhiều khó khăn.
Trong việc là xác định đối tượng gây án.
Sau nhiều giờ kiên trì đấu tranh khai thác và bằng các chiến thuật hỏi cung.
Cuối cùng chúng tôi đã xác định được đối tượng gây án là đối tượng Nguyễn Văn Hồng.
Giết cháu bé hết sức là dã man.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hồng khai nhận khoảng giữa tháng 10 năm 2021.
Hồng quen biết và chung sống như vợ chồng với Nguyễn Thị Mỹ.
Trong thời gian sống chung, mỗi khi thấy cháu Kim là con riêng của Mỹ khóc.
Hồng tỏ ra bực tức nên đã nhiều lần hành hạ và làm cháu gãy tay.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 2 tháng 11, sau khi Hồng cùng Mỹ và Trần Điền sử dụng ma túy xong.
Hồng kêu Mỹ đem điện thoại qua hàng xóm để sạc nhờ.
Hồng ở nhà dùng nước đổ vào miệng cháu Kim khiến cháu tử vong.
Khi Mỹ quay về nhà phát hiện con đã chết, Hồng bàn với Mỹ đem đi thiêu.
Nhưng Mỹ không đồng ý do nghi ngờ Hồng đã giết con mình.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 4 tháng 11, Hồng cùng Mỹ để cháu Kim vào túi du lịch.
Rồi đem ra bờ kè công viên 30 tháng 4 chôn.
Về nhà, Hồng thường xuyên đe dọa giết và dùng hung khí đánh Mỹ gây thương tích.
Đến trưa ngày 8 tháng 11, Mỹ đến cơ quan công an trình báo.
Bị can biết hành vi của bị can là có lỗi.
Cháu thấy cấn rứt lương tâm.
Từ lúc mà cháu bị tạm giữ tới giờ không có đêm nào cháu ngủ được.
Hồng này là đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù vào tháng 7 năm 2021.
Sau khi ra tù về thì đối tượng là tiếp tục là tụ tập các đối tượng sử dụng ma túy.
Để đi trộm cắp tài sản và để có tiền mua ma túy để sử dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với bị can Nguyễn Văn Hồng để điều tra về các hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Đồng thời tiếp tục củng cố chứng cứ để làm rõ hành vi không tố giác tội phạm đối với Trần Điền.
Tin tức an ninh trật tự, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Công an huyện Ba Chi.
Đã bắt quả tang tụ điểm đánh bạc dưới hình thức.
Lắc tài xỉu được thua bằng tiền tại nhà tròi thuộc phần đất của ông Nguyễn Văn Hoàng.
Ở ấp An Nhơn, xã Vĩnh An, huyện Ba Trì.
Tại hiện trường, lực lượng công an lập biên bản tạm giữ 15 đối tượng có liên quan.
Cùng với ba bộ hột xí ngầu, 5 xe mô tô, 13 điện thoại di động các loại.
Số tiền trên người và trên chiếu bạc thu giữ được là hơn 110 triệu đồng.
Và một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Bình Phước, một chiếc xe tải lưu thông với tốc độ rất cao trên quốc lộ.
Đã mất lái và đâm vào nhà dân bên đường.
Đã khiến cho tài xế xe kẹt cứng trong cabin tử vong tại chỗ.
Còn phụ xe đã bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 14.
Đoạn qua thôn 5 xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng của tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 0 giờ sáng ngày hôm nay.
Tài xế Võ Minh Toàn, chú tại tỉnh Bình Dương, điều khiển xe tải.
Trên xe chở theo Võ Thành Trung, chú tại tỉnh Bình Dương.
Lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến km 922+ 900 thuộc thôn 5 xã Đức Liễu.
Do điều khiển xe không làm chủ được tốc độ.
Nên chiếc xe tải đã tông vào cổng nhà ông Lê Quang Bình phía bên phải đường.
Cú tông mạnh đã khiến cho cổng nhà và hàng rào nhà ông Bình bị đổ sập.
Chiếc xe tải bị lật ngửa biến dạng.
Vụ tai nạn đã khiến tài xế Toàn kẹt cứng trong cabin, tử vong tại chỗ.
Còn phụ xe thì tử vong ngay sau đó.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thưa quý vị, trong quá trình thi công các công trình xây dựng.
Ngoài việc đảm bảo chất lượng, tiến độ, vệ sinh môi trường.
Thì công tác đảm bảo an toàn giao thông trong khi thi công cũng rất quan trọng.
Bởi nếu như không thực hiện tốt việc này thì rất dễ xảy ra những tai nạn đáng tiếc.
Và phóng sự sau được thực hiện tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đống đất đá trộn bê tông đổ giữa đường không được đơn vị thi công rào chắn cảnh báo nhiều ngày.
Trên đoạn đường bê tông ở xã Ba Khâm.
Trong lúc Phạm Văn Linh, chú thôn Con Dóc, xã Ba Trang lái xe máy chở cây gỗ cồng kềnh.
Đã né đống cát đá trên và va vào xe máy chạy ngược chiều làm anh Phạm Văn U tử vong.
Tuyến đường thị trấn Ba Tơ đi xã Ba Khâm, Ba Tràng có vốn đầu tư trên 100 tỷ đồng.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Thành Đạt thi công.
Công trình xây dựng 3 năm đến nay cơ bản đã gần hoàn thành.
Hiện đơn vị thi công đang hoàn tất giai đoạn cuối để nghiệm thu công trình.
Tuy nhiên, theo người dân, hơn một tháng qua, đơn vị đổ nhiều đất đá trên đường.
Nhưng không hề có biển cảnh báo và cọc tiêu, dây rào chắn phản quang, đèn báo công trường.
Đây là nguyên nhân dẫn tới nhiều vụ tai nạn giao thông vào ban.
Đêm. Đoạn đi đường này á, một số đoạn á, là chưa có hoàn thiện, mà do đó thì là đổ mấy cái đám cát mà trong quá trình là lưu thông.
nguyên nhân dẫn tới nhiều vụ tai nạn giao thông vào bàn đêm
Theo ghi nhận của phóng viên.
Cát và đá được đổ thành từng đống giải rác đoạn đường dài trên 2 cây số.
Và đều không có dây rào chắn cảnh báo.

Đã có nhiều vụ tai nạn gây thiệt hại về người và tài sản.
Mà một phần nguyên nhân xuất phát từ việc thi công công trình không đảm bảo an toàn giao thông.
Việc này cho thấy vấn đề bảo đảm an toàn giao thông khi thi công các công trình.
Cần phải được các ngành chức năng siết chặt quản lý, kiểm tra hơn nữa.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông, tránh những vụ tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày Chủ nhật thứ ba trong tháng 11.

Là ngày thế giới tưởng niệm các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông.
Và với thông điệp tưởng nhớ người đi vì người ở lại.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia sẽ tổ chức lễ tưởng niệm này vào tối ngày hôm nay, 21 tháng 11.
Và đây là năm thứ 10 sự kiện này được tổ chức tại Việt Nam.
Trong 11 tháng đầu năm nay thì tai nạn giao thông đã cướp đi sinh mạng của hơn 5.000 người tại Việt Nam.
và từ ngày năm tháng mười một đến ngày hai mươi một tháng mười một
Ban an toàn giao thông các tỉnh, thành phố đã tổ chức thăm hỏi.
Hỗ trợ các gia đình nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông.
Tai nạn giao thông có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã thành lập 4 đoàn công tác thăm nạn nhân tai nạn giao thông.
Tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Gia đình nạn nhân tai nạn giao thông có hoàn cảnh khó khăn.
Tại các tỉnh như Cao Bằng, Đắk Nông và Tiền Giang.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một đối tượng.
Sau khi uống rượu đã cầm rìu ra đuổi chém một thiếu tá công an.
Làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch COVID-19 để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đối tượng bị khởi tố là Y Hải Ayun, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong những ngày vừa qua.
Tại con hẻm 362 đường Hùng Vương, phường Tân Lập liên tiếp ghi nhận 12 ca mắc covid mười chín.
Nên chính quyền địa phương phải thực hiện lệnh phong tỏa con hẻm để kiểm soát phòng chống dịch bệnh lây lan.
Vào khoảng 17 h ngày 11 tháng 11, sau khi uống rượu cùng với nhóm bạn.
Y Hải đã cầm một cây rìu đến chốt kiểm soát dịch đầu hẻm.
Tại đây Hải đã liên tục chửi bới, thách thức rồi bứt dây phong tỏa.
Đập phá bàn ghế, biển hiệu cảnh báo và yêu cầu lực lượng chức năng phải gỡ bỏ phong tỏa.
Chưa dừng lại, Hải còn vác rìu rượt đuổi chém thiếu tá Mai Đình Thắng.
Cán bộ công an phường Tân Lập đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Và rất may đồng chí Thắng kịp thời tránh được nên không bị thương tích.
Ngay sau đó, công an phường Tân Lập phối hợp với đội cảnh sát điều tra tổng hợp.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khống chế bắt giữ đối tượng Hải.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa tiến hành tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Đậu Đức Thuận, sinh năm 1984, trú tại phường Hưng Bình.
Thành phố Vinh để điều tra làm rõ về hành vi dùng súng bắn người.
Tại một quán cà phê ở thành phố Vinh khiến nạn nhân bị thương nặng.
Trước đó vào khoảng 8 giờ 50 phút.
Ngày 20 tháng 11, Công an tỉnh Nghệ An nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại quán cà phê số 1 đường Đinh Công Tráng thuộc khối 2 phường Quang Trung.
Xảy ra vụ việc một nam thanh niên sử dụng súng bắn người gây thương tích.
Cho một người đàn ông sinh năm 1973 trú tại thành phố Vinh.
Khiến người này bị gãy xương cánh tay trái.
Tiến hành truy xét nhanh, cơ quan công an đã xác định được đối tượng.
Sử dụng súng bắn nạn nhân là Đậu Đức Thuận.
Cho đến 10 h 35 phút cùng ngày, lực lượng công an bắt giữ thành công Đậu Đức Thuận.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực trên đường Mai Hắc Đế.
Phường Quán Bảo, tp Vinh, thu giữ một khẩu súng K59.
Hai viên đạn và một xe ô tô.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do mâu thuẫn tình ái.
Và có khúc mắc trong việc làm ăn với nạn nhân cho nên đã gây ra hành vi phạm tội.
Liên quan đến vụ án đối tượng đâm nhiều nhát dao khiến bạn cùng phòng trọ tử vong.
Xảy ra tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Bảo Quốc trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Bốn năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng giờ ngày 9 tháng 9 năm 2000.
Sau khi nhậu xong và chuẩn bị đi ngủ thì Quốc nghe thấy tiếng xe máy của Nguyễn Trường Vũ.
Cùng một số người bạn chạy về nhà trọ.
Khó chịu vì tiếng xe máy lớn và âm thanh nói chuyện ồn ào của nhóm bạn Vũ.
Quốc đã nóng giận, lại sẵn có hơi men trong người, Quốc lấy dao hòng ẩu đả với Vũ.
Thấy vậy Vũ bỏ chạy vào phòng trọ, Quốc đuổi theo và đâm nhiều nhát làm Vũ tử vong.
Sau khi gây án, Quốc đến cơ quan công an đầu thú và bị bắt giam cho đến ngày đưa ra xét xử.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hai đối tượng là Trà Thanh Phong và Nguyễn Đức Thu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam khởi tố.
Trước đó, Công an huyện Thăng Bình tiếp nhận đơn tố giác của anh Kiều Minh Hòa.
Về việc bị Phong và Thu lừa chiếm đoạt số tiền lớn. Theo đơn trình bày của anh Hòa.
Vào tháng 7 năm 2019, vợ anh Hòa bị công an huyện Duy Xuyên bắt giữ về hành vi chứa mại dâm.
Sau đó anh Hòa được Thu giới thiệu gặp Phong để chạy án và Phong đưa ra giá 970 triệu đồng để lo vụ việc.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền thì Phong đã im hơi lặng tiếng và không thực hiện lời hứa.
Công an huyện Thăng Bình đã khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh, bắt giữ hai đối tượng trên.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trà Thanh Phong.
Còn bị can Nguyễn Đức Thu được cho tại ngoại và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Một tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu vực rừng tràm thuộc ấp 3 xã Phú Thạnh, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị lực lượng công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Khi thấy sự xuất hiện của lực lượng công an, các đối tượng liền bỏ chạy.
Tuy nhiên 16 đối tượng gồm cả nam lẫn nữ đã bị khống chế bắt giữ.
Tại hiện trường và trên người các con bạc, cơ quan chức năng đã thu giữ hơn 50 triệu đồng tiền mặt.
Bốn điện thoại di động, 9 xe máy các loại và nhiều tăng vật khác.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Sòng lắc tài xỉu trên do hai đối tượng là Hà Nguyên Vũ và Nguyễn Diệp Vũ Linh đứng ra tổ chức.
Dưới hình thức lắc tài xỉu, ăn thua bằng tiền.
Mỗi ván, mỗi con bạc đặt cược từ 100.000 đồng cho đến 1 triệu đồng tiền mặt.
Mời quý vị cùng cập nhật các số liệu mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, cho đến nay cả nước đã chữa khỏi cho hơn 900.000 bệnh nhân COVID-19.
Trong số các ca đang điều trị có 4.630 trường hợp nặng.
Kể từ đầu dịch cho đến nay, Việt Nam có 1.084.625 ca mắc COVID-19.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 cho đến nay.
Có 897.520 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày vừa qua.
Đó là Yên Bái, Bắc Cạn.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 106 triệu liều.

Trong khi đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Vào ngày hôm qua, ngày 20 tháng 11, trên địa bàn huyện vừa xuất hiện một ca dương tính.
Với SARS-CoV-2 đầu tiên trong cộng đồng.
Ca nhiễm này là phụ nữ 33 tuổi đang ở trọ tại khu dân cư số 10.
Đã được tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Trước đó vào ngày mười tháng 11, bệnh nhân đi từ Côn Đảo về huyện Trảng Bom.
Tỉnh Đồng Nai để thăm cha mẹ.
Vào chiều cùng ngày, bệnh nhân di chuyển đến thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Làm nhân viên trong một quán karaoke.
Tại đây, sau đó xuất hiện ca nhiễm SARS-CoV-2, cho nên cho đến trưa ngày 12 tháng 11.
Bệnh nhân lên thành phố Hồ Chí Minh đi máy bay trở về Côn Đảo.
Vào sáng ngày 20 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đã thông báo.
Kết quả xét nghiệm PCR của bệnh nhân này dương tính với SARS-CoV-2.
Bên cạnh việc tuyên truyền người dân không chủ quan trước dịch bệnh.
Rất nhiều tỉnh thành trong đó có Bạc Liêu đã tiến hành thắt chặt hơn nữa.
Các hoạt động phòng chống dịch bệnh bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 21 tháng 11.
Các hoạt động ngoài trời không tổ chức quá 10 người ngoài công sở trường học.
Tạm dừng phục vụ tại chỗ tất cả các dịch vụ ăn uống kể cả nhà hàng trong khách sạn.
Người dân không được ra đường trong khoảng thời gian từ 20 giờ hôm trước.
Cho đến 4 giờ sáng ngày hôm sau, trừ các trường hợp theo quy định.
Nếu chưa tiêm vaccine mũi 1 đủ 14 ngày trở lên.
Hoặc không phải người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng thì không được ra đường kể cả ban ngày.
Các xã cấp thẻ đi chợ, mỗi hộ đi hai lần một tuần.
Người đi chợ cũng phải là người đã khỏi bệnh COVID-19 trong thời hạn 6 tháng trở lại.
Hoặc đã tiêm hai mũi vaccine hoặc đã tiêm một mũi qua 14 ngày.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang chia ra 8 cụm tiếp nhận điều trị bệnh nhân COVID-19.
Và việc phân chia này sẽ nhằm tổ chức hiệu quả việc tiếp nhận điều trị cho người bệnh.
Trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 tại tp hcm.
Trong các cụm tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 có sự phối hợp giữa các cụm bệnh viện dã chiến.
Bệnh viện điều trị bệnh nhân COVID-19, có tổng cộng 8 cụm địa phương tương ứng với 22 quận huyện.
Trong 8 cụm này sẽ có 10 bệnh viện chuyên điều trị COVID-19 ở các quận huyện và 8 bệnh viện dã chiến.
Các bệnh viện và trung tâm hồi sức sẽ là cụm trưởng cho 8 cụm này.
Việc phân chia các cụm nhằm thuận lợi cho việc điều chuyển người bệnh covid mười chín.
Giữa các cụm với nhau, phù hợp với tình hình thực tế và tránh sự quá tải trong các cụm.
Việc phân chia chỉ mang tính chất tương đối.
Sở Y tế cũng có văn bản đề nghị các bệnh viện quán triệt đến từng nhân viên trong bệnh viện.
Có nhận thức đúng về bệnh viện xanh trong giai đoạn bình thường mới.
Bệnh viện xanh không phải là bệnh viện không có covid mười chín mà là bệnh viện được tổ chức an toàn.
Do đó, Sở Y tế đề nghị các bệnh viện không được từ chối tiếp nhận người bệnh.
Các bệnh viện cũng cần chủ động rà soát, bổ sung cơ số thuốc, vật tư tiêu hao.
Sinh phẩm xét nghiệm, trang thiết bị để sẵn sàng tiếp nhận và điều trị người bệnh COVID-19.
Còn tại Hà Nội, thành phố đã cho học sinh lớp 9 tại 17 huyện thị xã đi học trực tiếp.
Từ ngày mai ngày 22 tháng 11 và đây là nội dung được công văn hỏa tốc.
Được Hà Nội gửi các đơn vị liên quan vào tối muộn ngày hôm qua, ngày 20 tháng 11.
Tại các đơn vị xã phường thị trấn của 17 huyện và thị xã của Hà Nội có cấp độ dịch.
Ở cấp độ 1, cấp độ 2 trong 14 ngày không có các ca f trong cộng đồng.
Thì mỗi xã sẽ chọn một trường trung học cơ sở để cho học sinh lớp 9 đi học trực tiếp.
Trước đó, Ba Vì là đơn vị đầu tiên được lựa chọn triển khai cho học sinh.
Các trường trung học cơ sở trên địa bàn đi học trực tiếp.
Sau hơn một tuần thực hiện đã đạt kết quả tích cực, 30 xã và thị trấn của huyện.
đã tổ chức dạy học trực tiếp
Học trực tiếp cho học sinh khối lớp 9 với quy mô là 109 lớp và gần 4.000 học sinh.
Tỷ lệ học đạt 98,3%, đảm bảo an toàn tuyệt đối.